Vào trưa ngày hôm nay, trên mạng xã hội đã xôn xao trước một video clip.
Ba nữ sinh bị hai nữ sinh khác đánh dã man ngay tại lớp học.
Sự việc xảy ra trước sự chứng kiến của nhiều học sinh khác.
Tuy nhiên, không thấy học sinh nào ngăn cản.
Vào sáng cùng ngày, trên một tài khoản Facebook cá nhân đã đăng tải video clip kèm theo nội dung.
Sự việc xảy ra vào ngày 6 tháng 12 tại trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trong clip là một học sinh lớp 9 trên 1 và một học sinh lớp 9 trên 2 đánh ba học sinh lớp 7.
Nữ sinh bị đánh chấn thương và vẫn chưa thể đến trường.
Trong đoạn video clip dài hơn 3 phút, một nữ sinh túm tóc lần lượt ba nữ sinh.
Rồi dùng tay đánh vào đầu, dùng chân đá vào vai, đầu và đè đầu ba nữ sinh xuống nền gạch.
Không chỉ đánh, nữ sinh này còn chửi thề rất thô tục.
Sau đó một nữ sinh khác tiếp tục đánh ba nữ sinh.
Những nữ sinh bị đánh chỉ biết kêu gào thảm thiết, ôm đầu khóc và không dám phản kháng lại.
Vào chiều cùng ngày, trao đổi với phóng viên qua điện thoại, thầy Trần Kim Cảnh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, thành phố Rạch Giá.
Xác nhận clip hai nữ sinh lớp 9 đánh ba nữ sinh lớp 7 bị phát tán trên mạng xã hội là học sinh của nhà trường.
Hiện ban giám hiệu đã mời phụ huynh, giáo viên chủ nhiệm kết hợp với công an phường cùng làm việc.
Và cho những học sinh có liên quan làm tường trình để tiếp tục xử lý theo quy định.
Gọi lên người ta để chơi cái gì hả?